Xin được kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Với khung giờ quen thuộc 11 giờ trưa hàng ngày, quý vị sẽ cùng với chúng tôi cập nhật những tin tức mới nhất về an ninh, chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội và những vấn đề đang được dư luận quan tâm.
Hôm nay Chủ nhật ngày 9 tháng 1.
Quý vị thân mến, chỉ còn hơn nửa tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Trong không khí háo hức và hối hả thì có lẽ vấn đề mà chúng ta quan tâm hơn cả.
Đặc biệt là người dân tại các khu đô thị thì vẫn là vấn đề áp lực về giao thông gia tăng trong những ngày giáp Tết.
Và bên cạnh đó, câu chuyện mà người lao động hiện nay cũng đều quan tâm dịp cuối năm đó là thưởng Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2024.
Sẽ là những nội dung mà chúng tôi muốn gửi đến trong chương trình ngày hôm nay.
Và trước khi đến với nội dung chi tiết, mời quý vị cùng điểm qua các tin tức an ninh trật tự trong 24.
Vào chiều ngày 8 tháng 1.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án vụ án bán rẻ 9 triệu cổ phần của Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Cho công ty Nguyễn Kim đối với bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2015-2020 và 19 bị cáo liên quan.
Theo đó, ông Tất Thành Cang lãnh 10 năm tù, bị cáo Tề Trí Dũng bị tuyên án 20 năm tù.
Và bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc lĩnh 16 năm tù.
Một nhóm đối tượng người dân tộc Mông, trú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Đã đưa ma túy từ Lào về Việt Nam bằng đường bộ qua Điện Biên để mang sang nước thứ ba tiêu thụ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Và các lực lượng chức năng đã bắt giữ ba đối tượng và thu giữ 99 bánh heroin, 1 kg ma túy đá.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức thầu số lô số đề, cá độ bóng đá qua mạng internet.
Hoạt động trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và thành phố Hồ Chí Minh đã bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triệt phá.
Căn cứ tài liệu thu thập được, sơ bộ xác định từ đầu năm 2021 đến nay, tổng số tiền giao dịch dùng để đánh bạc.
Trong đường dây đánh bạc này khoảng hơn 300 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tạm giữ hình sự 9 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại Nghệ An, đến ngày 8 tháng 1 đã có 14 đối tượng trong đường dây đánh bạc trực tuyến liên tỉnh.
Bị công an tỉnh bắt giữ.
Đây là đường dây đánh bạc online quy mô lớn với chân rết ở khoảng 10 tỉnh thành phố trải dài từ Bắc vào Nam.
Cơ quan công an xác định Nguyễn Ngọc Hoàng đã sử dụng 5 tài khoản khác nhau để tổ chức đánh bạc với số tiền hàng trăm tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an tp Hồ Chí Minh.
Đang tạm giữ Đinh Ngọc Minh, chú tại quận 12 và một số đối tượng liên quan về hành vi sản xuất mua bán nón vải giả mạo.
Thương hiệu nón sơn.
Quy mô lớn. Tại cơ quan công an, các đối tượng trên khai nhận tổ chức sản xuất nón vải giả nhãn hiệu nón sơn.
sau đó giao bán trên các trang mạng xã hội và bỏ mối cho một số cửa hàng để thuốc lợi bất chính
Và bỏ mối trong một số cửa hàng để thu lợi bất chính. Tổng số hàng hóa lực lượng chức năng lập biên bản bao gồm trên 30.000 mũ vải giả nhãn hiệu Nón Sơn, trị giá hàng thật trên 30 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời điểm này các doanh nghiệp tại nhiều địa phương trên cả nước đang tiến hành công bố mức thưởng Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2023.
Đây luôn là vấn đề thu hút sự quan tâm lớn của dư luận xã hội cũng như cộng đồng mạng.
So với năm ngoái thì mức thưởng có nơi tăng, có nơi giữ nguyên nhưng cũng có nơi lại cắt giảm.
Vào cuối năm thì câu chuyện về thưởng Tết luôn nóng trên các trang báo, các diễn đàn mạng xã hội.
Đặc biệt là trong bối cảnh các doanh nghiệp vừa trải qua một năm đầy khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Hoạt động sản xuất kinh doanh bị gián đoạn, ngưng trệ.
Nhiều người lao động đã rất lo lắng liệu doanh nghiệp còn nguồn để có thể thưởng Tết.
Và mời quý vị cùng xem cư dân mạng nói gì về vấn đề này trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Sau khi công ty ra thông báo tiền thưởng Tết năm 2022 cho người lao động giảm so với 2 năm gần đây.
Hàng trăm công nhân đã ngừng việc tập thể.
Sự việc vừa xảy ra tại một công ty ở Đồng Nai.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân và Công an thành phố Biên Hòa.
Ngay lập tức đã vào cuộc giải quyết vụ việc.
Trả lời báo chí, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa cho biết.
Hiện lực lượng chức năng đang thương lượng với ban giám đốc công ty nâng mức thưởng Tết cho người lao động.
Xong, lãnh đạo thành phố cũng cho rằng người lao động cũng cần chia sẻ với khó khăn của công ty.
Bởi công ty phải tạm ngừng thời gian dài do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Trên cộng đồng mạng, nhiều ý kiến đã chia sẻ những quan điểm trái chiều xung quanh câu chuyện thưởng Tết năm nay.
Hiện tại doanh nghiệp đã hoạt động trở lại, công nhân có việc làm, có lương để dần ổn định cuộc sống, vậy là mừng lắm rồi.
Sau một năm chống dịch, công nhân cũng cùng bắt tay với doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Và có chút ít tiền thưởng để trang trải 3 ngày Tết cổ truyền, vậy cũng ấm lòng.
Doanh nghiệp vất vả một, công nhân vất vả hơn cả 100, cả 1.000 lần.
Họ đi làm xa trên những chiếc xe máy cũ kỹ và dành dụm từng đồng với mong muốn gửi về cho cha mẹ họ.
Con cái họ.
Một cái Tết đầm ấm. Hãy thương công nhân hơn, chia sẻ với họ hơn.
Trong hoàn cảnh tất cả đều gặp khó khăn, có thưởng như vậy là may rồi, nếu cách tính thưởng là phù hợp.
Liên đoàn hỗ trợ nhưng phải cân nhắc cả hai phía, người lao động và chủ doanh nghiệp.
Để tránh tạo tiền lệ không tốt, tự ý bỏ, ngưng việc là hành động không nên.
Tuy nhiên, một số ý kiến cư dân mạng cho rằng hiện đang xuất hiện tình trạng.
Một số doanh nghiệp lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để quyết định mức thưởng Tết, gây khó cho người lao động.
Một số công ty khi giãn cách xã hội vẫn tổ chức công nhân làm việc.
Họ cũng đã chấp nhận ăn, ở và làm luôn tại công ty.
Cần phải ghi nhận và có tiền thưởng xứng đáng.
Công ty nên công khai năng suất hàng tháng của từng công nhân để xác định được mức thưởng.
Quay trở lại vụ việc ở tỉnh Đồng Nai, để thống nhất được mức thưởng.
Giữa lãnh đạo nhà máy và công đoàn đã có tới 3 phiên họp chính thức.
Chưa kể các email, thông báo văn bản qua lại và cả vận động hành lang.
Kết quả mức thưởng năm 2022 được giữ bằng năm 2021.
Cách làm này đã được một số nơi áp dụng.
Cho thấy tính hiệu quả khi các bên đã tìm được tiếng nói chung trong vấn đề thưởng Tết.
Tôi nghĩ công đoàn và người lao động cần chia sẻ với công ty, nhà máy trong lúc này.
Công ty phục hồi sản xuất là điều tốt nhất cho lao động, chứ không phải là vấn đề thưởng Tết.
Lâu nay cứ tưởng doanh nghiệp muốn cho công nhân bao nhiêu thì cho.
Đọc mới thấy vai trò công đoàn cũng rất quan trọng trong thương lượng.
Công đoàn ở công ty nào cũng mạnh dạn như thế này thì tốt quá.
Thưởng theo thâm niên là cách tốt nhất để giữ chân người lao động.
Ai bỏ việc thì sang công ty bắt đầu lại từ đầu.
Họ sẽ suy nghĩ cân nhắc giữa việc bỏ đi hay gắn bó.
Ra năm, nhiều công ty thiếu lao động thì họ lại tuyển nhân viên mới.
Đó là thực trạng hiện nay, nhiều công nhân không quay lại làm việc sau Tết.
Thống kê của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Mức thưởng bình quân năm nay chỉ bằng 60 đến 70% so với năm.
Dịch bệnh tác động nặng nề đến việc làm, thu nhập và đời sống của người lao động.
Vì vậy nếu thưởng ít lại rất khó khăn với người lao động.
Và nếu thưởng Tết vẫn tính theo trọn năm sẽ là thách thức lớn cho doanh nghiệp.
Trong khi đó, thưởng Tết không phải là khoản cứng có trong quy định của luật lao động.
Không bắt buộc phải có mà phụ thuộc vào tình hình sản xuất.
Kinh doanh của doanh nghiệp.
Vì vậy nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng lợi ích phải hài hòa, khó khăn cùng chia sẻ.
Có như vậy, doanh nghiệp, người lao động và bức tranh thưởng Tết.
Mới có những điểm khởi sắc để ai cũng được đón một cái Tết ấm no, đủ đầy.
Câu chuyện thưởng Tết luôn nóng.
Và với những diễn biến ở các mức thưởng Tết năm nay, quý vị có những suy nghĩ gì?
Hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Quý vị thân mến, hiện tại thì không có quy định nào bắt buộc doanh nghiệp phải thưởng Tết cho người lao động.
Trong mọi trường hợp, dù là Tết dương lịch hay là Tết âm lịch.
Thế nhưng thưởng Tết từ xưa đến nay thì đã trở thành văn hóa của doanh nghiệp.
Bởi ai cũng hiểu rằng có thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội mới có thể giữ chân được người lao động.
Gắn bó lâu dài với doanh nghiệp, với cơ quan và tổ chức.
Và hy vọng rằng năm nay, người lao động sẽ có sự chia sẻ thấu hiểu nhiều hơn.
Chưa kỳ vọng đến thưởng Tết, chỉ mong đảm bảo công việc và tiền lương mỗi tháng.
Thưởng Tết dù ít hay nhiều thì vẫn là sự khích lệ, động viên rất lớn đối với người lao động.
Và quan trọng đọng lại trong mỗi người là cách ứng xử, sự cho đi và nhận lại.
Cùng với bước bên nhau trong cuộc hành trình.
Đã bắt đầu với sự bùng nổ về du lịch vũ trụ.
Từ năm 2001, Dennis Tito, một người Mỹ giàu có, đã trở thành phi hành gia đầu tiên.
Tự trả tiền cho chuyến du hành vũ trụ của mình.
Nối tiếp sau đó thì nhiều doanh nhân cũng bắt đầu phát triển ngành du lịch hàng không vũ trụ.
Trong khi ngành vận tải thế giới vẫn đang chật vật trong bóng đêm đại dịch COVID-19.
Thì lúc này một bình minh mới đang dần lên với ngành vận tải vũ trụ.
Trong bối cảnh những chuyến du lịch vũ trụ được dự đoán là sẽ trở nên phổ biến trong thập kỷ tới.
Thoạt nhìn, có lẽ chúng ta sẽ nghĩ rằng đây chỉ là một chiếc máy bay bình thường đang hạ cánh.
Thế nhưng, điểm đặc biệt của chiếc máy bay này đó là.
Nó được thiết kế dành cho những hành trình đi vào không gian.
Phi thuyền Dream Chaser do nhà sản xuất Sierra Space phát triển.
Đã đánh dấu một kỷ nguyên mới của ngành công nghiệp vận tải nói chung và ngành hàng không nói riêng.
Phi thuyền này hiện đã được NASA ký hợp đồng khai thác kinh doanh vận tải.
chúng tôi đã cam kết bảy hành trình chở hàng tiếp theo
Chở hàng tiếp tế tới trạm vũ trụ quốc tế.
Cùng với đó là chuyên chở các vật liệu thí nghiệm khoa học từ trái đất tới trạm và ngược lại.
Phi thuyền Dream Chaser từng là một tàu vũ trụ cỡ nhỏ hết thời hạn sử dụng.
Được sở hữu bởi Cơ quan Hàng không và Vũ trụ Hoa Kỳ.
Công ty Sierra Space đã hợp tác với cơ quan này nhằm cải tiến để tái sử dụng với mục đích vận tải.
Sau thời gian nghiên cứu và phát triển.
Chiếc phi thuyền đã được hồi sinh với cái tên thể hiện rõ ràng sứ mệnh của mình, kẻ theo đuổi giấc mơ.
Chúng tôi đã phải tính toán làm sao cho phi thuyền có thể hoạt động trên vũ trụ một cách ổn định.
Nhưng có thể hạ cánh trên đường băng như bất kỳ chiếc máy bay nào trên thế giới.
Một đường băng đủ để phi thuyền này hạ cánh chỉ cần dài khoảng 3.000 mét.
Như vậy có nghĩa là chúng tôi có thể hạ cánh tại bất cứ đường băng nào của Airbus hay Boeing.
Ngoài việc hạ cánh thuận tiện, hãng Sierra cũng thiết kế để phi thuyền có thể được phóng bởi bất cứ phương tiện phóng nào có sẵn hiện nay trên thế giới.
Nâng tính thực dụng của phi thuyền lên tới mức cao nhất.
Tuy nhiên, để hiện thực hóa giấc mơ vận tải vũ trụ không chỉ cần đến những phương tiện tốt.
Bên cạnh việc phát triển phương tiện vận tải vũ trụ, chúng tôi cũng đang sản xuất một bản phi thuyền chở khách.
Có thể đưa đến 6 phi hành gia.
Không gian. Ngoài ra, chúng tôi cũng hợp tác với công ty Blue Origin của tập đoàn Amazon để xây dựng một trạm không gian mới phục vụ mục đích thương mại du lịch.
Trạm sẽ có tên là Orbital Reef và sẽ giúp thực hiện ước mơ không gian của rất nhiều người.
Dự án trạm không gian thương mại Orbital Reef trị giá hơn 400 triệu đô la Mỹ được ký kết ba bên giữa NASA và hai doanh nghiệp Mỹ, dự kiến sẽ hoàn thiện trong thập niên tiếp theo.
Theo kế hoạch, đây sẽ là khu tổ hợp thương mại thể thao giải trí đầu tiên trong không gian, đánh dấu bước ngoặt trong lịch sử con người.
Với cuộc đua không gian đang nóng lên, các nhà thiết kế Dream Chaser hy vọng con tàu vũ trụ tái sử dụng của họ sẽ mở ra một kỷ nguyên mới trong việc thương mại hóa du lịch và khám phá không gian.
hai nghìn hai mươi hai đã tăng nặng mức xử phạt với nhiều hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ so với
Cũng phải kể đến đó là cái nghị định 123, trong đó có những cái quy định về sửa đổi nghị định 100. Và cái điều quan trọng đó là cái việc cái luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật.
điều khiển phương tiện dùng băng dính đen sửa biển số hay là lấy giấy che biển số để đi qua các

pháp luật của người tham gia giao thông và tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về tình hình trật tự an toàn
giao thông dư luận đồng tình khi nhiều hành vi vi phạm bị tăng nặng mức xử phạt kể từ ngày một tháng

giao thông cục cảnh sát giao thông bộ công an
đại tá nguyễn quang nhật trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông

đại tá nguyễn quang nhật trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông
cục cảnh sát giao thông bộ công an
đại tá nguyễn quang nhật trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông

đại tá nguyễn quang nhật trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông
Vâng, như vậy là có thể nói là người tham gia giao thông khi mà mượn xe của người thân.
đại tá nguyễn quang nhật trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông
Thì không bị xử lý, và khi bị xử lý thì chỉ khi đó là trong quy định của nghị định hiện nay.
đại tá nguyễn quang nhật trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông
cục cảnh sát giao thông bộ công an
đại tá nguyễn quang nhật trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông